Ngày 13 tháng 6, các nhà quan sát thị trường Hàn Quốc nhận định rằng giá xăng và dầu diesel khó có thể chấm dứt chuỗi tăng kéo dài nhiều tuần qua.
Khi mà giá dầu thế giới vẫn ở mức cao do nhu cầu vượt xa cung trong bối cảnh bất ổn địa chính trị tiếp tục.
Và việc gia tăng sản lượng ở mức hạn chế của các nước xuất khẩu dầu mỏ và sự phục hồi trong chi tiêu.
Giá mỗi lít xăng ở Hàn Quốc giao động ở mức 2.063,45 won, khoảng 37.200 đồng ngày 11 tháng 6 vừa qua, tăng 6,66 won so với một ngày trước đó.
Trong khi đó, giá dầu diesel ở Hàn Quốc trong tháng qua cũng đã phá kỷ lục mỗi ngày sau khi vượt qua mức cao nhất trong 14 năm trước đó.
giá dầu đã tăng lên hai sáu mươi hai hai mươi tám quân một lít khoảng ba mươi bảy một trăm linh đồng
42,28 won một lít, khoảng 37.100 đồng vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Các quốc gia trên thế giới hiện vẫn tiếp tục áp đặt lệnh trừng phạt với các mặt hàng xăng dầu của Nga.
Nên đây cũng là một nguyên nhân khiến nguồn cung cầu xăng dầu đang ngày càng trở nên bất ổn.
So với thời điểm đầu năm, giá xăng và dầu diesel tại Hàn Quốc đã tăng lần lượt 26,1% và 41.
Chính phủ Hàn Quốc đã nâng mức cắt giảm thuế xăng dầu từ 20% lên 30%.
Từ ngày 1 tháng 6 vừa qua để bình ổn giá xăng dầu trong nước, song vẫn không bắt kịp với đà tăng.